Sinh Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, trên sông Sài Gòn, đoạn qua phường 13 sau 3 ngày mất tích. Sáng cùng ngày, các đơn vị chức năng đã phong tỏa hiện trường, phát hiện thi thể để khám nghiệm.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện một ba lô chứa các vật dụng cá nhân, một số tiền và giấy tờ cá nhân mang tên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định.
Vào rạng sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa đến bến xe miền Đông bằng xe khách, sau đó Nghĩa được một người đàn ông tên M chở rời khỏi bến.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, ông M cho biết đã chở Nghĩa từ trong bến xe miền Đông đến trường Đại học Công nghệ Tp Hcm HUTECH.
Trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, rồi trả khách và rời đi như thường lệ.
Đến khuya ngày 15 tháng 2, người dân phát hiện một xác chết trôi trên sông, đoạn dưới chân cầu Bình Lợi, phường 13 quận Bình Thạnh nên báo công an.
Sau đó, công an phường 13 đã gọi điện nhờ ông Ba Chúc, người chuyên vớt tử thi ven sông, dùng ghe máy đưa thi thể vào bờ, neo lại bằng dây dưới chân cầu đường sắt Bình Lợi mới.
Đến 6 giờ 30 ngày 15 tháng 2, người thân đến nhận dạng và đau đớn khi phát hiện thi thể là em Nguyễn Văn Nghĩa.
Nam sinh mất tích trước đó 3 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, kết quả pháp y sơ bộ cho thấy nạn nhân tử vong do ngạt nước, thời gian tử vong khoảng 2 đến 3 ngày trước đó.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nghi vấn về những chất dịch có trong dạ dày, khoang ngực nên đã lấy mẫu xét nghiệm độc chất.
Cũng theo nguồn tin từ báo này, ông M, người tài xế xe ôm chở Nghĩa rời khỏi bến xe miền Đông do không có dấu hiệu nghi vấn.
Nên sau khi làm việc với công an trong ngày hôm nay đã được ra về.
Suốt những ngày qua, bà Nguyễn Thị Hạnh, 63 tuổi, bà nội của Nghĩa không thể chợp mắt vì lo lắng cho cháu nội mà bà hết mực yêu thương.
Tội cháu tôi quá, biết nhà nghèo khổ nó chỉ đạp xe đạp đi học, chứ không hề xin cha mẹ mua xe máy hay xe đạp điện.
Tan học là chạy về nhà, chứ không bao giờ la cà.
Trước khi Nghĩa lên xe, cả nhà ai cũng căn dặn đủ thứ, không ngờ đấy lại là lần cuối cùng cả nhà được nhìn thấy nó.
Bà Hạnh đau đớn.
Nằm bệt trong căn phòng tối, nghe tiếng người thân gọi, ông Nguyễn Công Đoàn gắng gượng ra chào.
Hai mắt ông sưng húp lại vì đã khóc quá nhiều.
Tựa vào vòng tay người thân, ông rưng rức.
Tôi chỉ có hai đứa con, thằng lớn thì đang học ngoài Đà Nẵng, còn thằng Nghĩa thì học ở Sài Gòn.
Con tôi nó nhỏ, chẳng làm hại ai, nó là đứa ngoan ngoãn thật thà, sao lại thế này?
Nói về Nguyễn Văn Nghĩa, tất cả các giáo viên tại trường Trung học phổ thông.
Tây Sơn, xã Tây Bình, huyện Tây Bình đều khẳng định Nghĩa là học sinh giỏi và rất ngoan hiền.
Được thầy cô bạn bè quý mến.
Cô NTN, một giáo viên của Nghĩa cho biết.
Thật sự tôi quá bất ngờ, quá đau xót khi hay tin em Nghĩa gặp nạn.
Tôi còn nhớ rất rõ Nghĩa là một cậu học sinh vô cùng đáng yêu, học lực rất giỏi.
Ngày em Nghĩa đầu đại học, chúng tôi rất vui và chúc em gặt hái được nhiều thành công trong tương lai.
Thực sự tôi quá đau lòng.
Ông Đào Duy Thải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Tây An cho biết, sau khi nắm thông tin.
Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo các hội đoàn thể liên quan đến thăm hỏi.
Và chia sẻ nỗi đau mất mát với gia đình.
Bên cạnh đó, thời gian tới xã sẽ nghiên cứu và đề xuất những giải pháp khả thi.
Nhằm giúp đỡ gia đình em Nghĩa vượt qua những khó khăn trước mắt.
Chia sẻ trên báo Bình Định, ông Đoàn Văn Lâm, hàng xóm với gia đình em Nghĩa nhận xét.
Nghĩa là người trầm tính, ít nói, hiền lành, luôn hòa đồng với bạn bè và bà con trong xóm.
Được biết là cháu có thành tích học giỏi.
Nhiều năm liền và được bà con trong xóm quý mến.
Trước sự việc xảy ra như vậy, mấy ngày qua.
Bà con trong xóm đã đến động viên và chia sẻ cùng gia đình cháu.
Chia tay, con lên thành phố học.
Có ai ngờ rằng đó lại là lần cuối gia đình nhìn thấy Nghĩa.
Nỗi đau mất mát ập đến gia đình quá đột ngột.
Có lẽ sẽ mất một thời gian dài mới có thể nguôi ngoai.
Bạn bè không thể tin nổi khi nghe tin dữ.
Cộng đồng mạng chia buồn trong bài viết cuối cùng.
Bên cạnh đó, ngay sau khi sự việc được thông tin.
Đã có rất nhiều người tìm vào trang cá nhân của em Nguyễn Văn Nghĩa.
Bày tỏ niềm đau xót trước sự ra đi đột ngột này.
Vậy là sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm.
May mắn đã không đến với gia đình nam sinh xấu số.
Dưới bài đăng cuối cùng của Nghĩa.
Không chỉ bạn bè mà cả cộng đồng mạng đã gửi lời tiếc thương.
Cụ thể, rất nhiều người đã vào trang Facebook cá nhân của người thân nghĩa.
Để gửi lời chia buồn, san sẻ nỗi đau mất mát quá lớn với gia đình.
Đáng chú ý, một tài khoản Facebook có tên là Nguyễn Văn Nghĩa.
Cũng được người nhà gắn tên vào các bài viết tìm kiếm thân nhân nhiều ngày qua.
Có thể thấy nam sinh này rất hiếm khi dùng mạng xã hội.
Trên trang cá nhân chỉ chia sẻ những bài viết về trò chơi và các thông tin giải trí.
Dưới những bài đăng gần nhất.
Rất đông bạn bè người quen đã gửi lời động viên, lời tiễn biệt tới cậu học trò quê Bình Định.
Mới ngày nào còn nhắn tin với nhau, yên nghỉ nhé bạn cùng lớp.
Ngày nào cũng mò mẫm để tìm tin tức về em.
Chỉ mong sao em được bình an trở về.
Thế nhưng không có phép màu nào xảy ra, mong em siêu thoát.
Không biết bố mẹ em sẽ vượt qua nỗi đau này thế nào đây, gia đình cố lên nhé.
Liên hệ với TN, một người bạn của Nghĩa cho hay.
Bản thân vẫn chưa thể tin được bạn mình lại ra đi đột ngột như vậy.
Tối ngày 11 tháng 2, mình vẫn nhắn tin hỏi thăm Nghĩa.
Lúc đó bạn nhắn đang ở trên xe rồi.
và hay là bà nghĩa đã đi đi
Có nói chuyện một lúc, sáng hôm sau thì mình bất ngờ nghe tin Nghĩa mất tích.
Những ngày qua, TN cùng những bạn bè khác và người thân.
Luôn nỗ lực tìm kiếm Nghĩa bằng nhiều cách khác nhau.
N cho hay bản thân vô cùng lo lắng và luôn tìm cách liên lạc với gia đình để biết tin tức.
Cầu mong cho người bạn thân có thể trở về bình an với gia đình.
Đến sáng nay, khi một số trang đưa tin Nghĩa đã qua đời.
Mình cũng không tin nổi, mình lập tức liên hệ với người nhà.
Thì gia đình vẫn chưa thể xác nhận.
Khi ấy mình chỉ mong.
Cho phép màu có thể xảy ra, và đó không phải là nghĩa.
Nói về Nghĩa, TN không khỏi xót thương.
Nghĩa là một người hiền lành, học giỏi, ít nói.
Cũng không xích mích với ai bao giờ, không ăn chơi và hay giúp đỡ mọi người.
Thưa quý vị và các bạn, sự ra đi đột ngột.
Chưa rõ nguyên nhân của nam sinh là nỗi đau khôn xiết đối với gia đình và người thân.
Hy vọng rằng các cơ quan chức năng sẽ sớm làm sáng tỏ vụ án.
Để xoa dịu nỗi lòng của những bậc sinh thành.
Những thông tin mới nhất về vụ việc này.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức lần sau.